Hiện nay dịch tả lợn châu Phi đang quay trở lại khiến cho người dân vô cùng lo lắng.
Nhiều địa phương đã triển khai khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch.
Cũng như huy động lực lượng tập trung ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại ba tỉnh Lào Cai, Quảng Nam và Cần Thơ.
Nơi đang đối phó với dịch tả lợn bùng phát trong thời gian gần đây.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã chính thức ghi nhận hàng trăm con lợn chết vì dịch tả lợn châu Phi.
Hai xã Bản Lầu và Lùng Vai của huyện Mường Khương là nơi bùng phát dịch tả lợn châu Phi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do người dân nhập lợn giống mang mầm bệnh từ địa bàn khác về chăn nuôi nhỏ lẻ.
Tính đến hết ngày 17 tháng 5, đã ghi nhận có 64 con lợn của 6 hộ dân bị chết phải đem tiêu hủy. Chỉ đạo các thôn là không vận chuyển lợn ra ngoài địa bàn cũng như nhập lợn vào địa bàn. Tiếp.
Theo là chỉ đạo thôn thống kê chính xác cái đàn lợn hiện có trên địa bàn và huy động lực lượng tổ chức tiêu hủy số lượng đã nghi là mắc bệnh. Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã yêu cầu các ngành địa phương huy động tối đa lực lượng phòng chống dịch, kiểm soát chặt chẽ, hạn chế dịch bệnh lan rộng.
Trước mắt cung cấp 60 tấn vôi bột và trên 400 lít hóa chất để khử trùng tiêu độc.
Lập 20 chốt kiểm dịch kiểm soát các phương tiện ra vào địa bàn.
Còn tại Quảng Nam, theo thông tin ban đầu, ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên xuất hiện tại xã Duy Hải vào ngày 14 tháng 5.
Và sau 3 ngày, dịch bệnh đã lây lan sang 7 hộ khác, làm hơn 20 con lợn bị nhiễm bệnh.
Không chỉ dừng lại ở xã Duy Hải, hiện dịch tả lợn châu Phi đã được phát hiện tại ba hộ nuôi tại xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên với 8 con lợn bị mắc bệnh. Theo dõi những diễn biến tình hình dịch bệnh.
còn tại quảng nam theo thông tin ban đầu ổ dịch tàn lợn châu phi đã được phát hiện tại xã duy hải huyện duy xuyên với tám con lợn bị mắc bệnh
Thuốc khử trùng và rắc vôi, ngăn ngừa dịch tả lây lan ra diện rộng. Trước những diễn biến phức tạp và nhanh của dịch bệnh tả lợn châu Phi, thành phố Cần Thơ tiếp tục triển khai nhiều giải pháp để kiểm soát dịch bệnh tại những vùng giáp ranh với địa phương này.
Ở các huyện Phong Điền, Thới Lai và quận Cái Răng, đây là những địa bàn giáp danh với các nơi có ổ dịch tả lợn châu Phi thuộc tỉnh Hậu Giang.
Công tác tuyên truyền cũng được triển khai, giúp người chăn nuôi hiểu rõ về dịch bệnh và chủ động ứng phó.
Song song đó, các trạm kiểm dịch và chốt lưu động cũng tăng cường giám sát, quản lý chặt lượng lợn ra vào và quá cảnh qua địa bàn thành phố.